Tạo điều kiện cho khối kinh tế tư nhân phát triển.
Trong năm 2018, có gần 50% doanh nghiệp tư nhân thua lỗ.
Điều này cho thấy là khu vực kinh tế này đang có dấu hiệu chững lại.
Vậy đâu là đòn bẩy cho các doanh nghiệp tư nhân phát triển?
Trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế trong tương lai.
Sau đây mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình của chúng tôi.
Hoạt chất curcumin trong củ nghệ hỗ trợ nhiều bệnh mãn tính.
Đặc biệt là những bệnh liên quan đến hệ tiêu hóa.
Curcumin dạng bột hay viên nén khó tan trong nước.
Khiến cơ thể khó hấp thụ hoạt chất này.
Tiến sĩ Lưu Hải Minh và đồng nghiệp.
Đã nghiên cứu ứng dụng công nghệ nano tạo ra dung dịch nano curcumin.
Có độ tan trong nước hơn 10.000 lần.
Độ hấp thụ trong cơ thể hơn 90%.
Hạt nano được tạo ra chỉ có kích thước 20 đến 50 nanomet.
Chạm tới tiêu chuẩn thế giới.
Để có được thành công này, tiến sĩ Minh và đồng nghiệp đã trải qua hàng nghìn thí nghiệm.
Mất 7 năm tạo ra nano curcumin dạng lỏng.
Xuất khẩu chính ngạch sang nhiều nước trên thế giới.
Ít ai biết, tiến sĩ Minh đã từ bỏ hơn 20 năm kinh doanh phần mềm.
Để chuyển sang lĩnh vực hóa sinh.
Hướng tới mục tiêu chuyên sản xuất các sản phẩm sức khỏe đạt tiêu chuẩn thế giới.
Quá trình chuyển đổi doanh nghiệp mất 7 năm.
Nếu để mà trở thành doanh nghiệp công nghệ.
Thì phải có rất nhiều các cái giấy tờ.
Không những chỉ từ Bộ Khoa học Công nghệ.
Mà lại còn từ những bộ chuyên ngành khác.
Thì cái câu chuyện là làm sao cho nó đủ.
Và nó cần và đủ cho những loại giấy tờ đấy.
Để chứng nhận một cái doanh nghiệp là trở thành doanh nghiệp công nghệ.
Thì nó cũng rất là mất thời gian.
Trong suốt quá trình đó.
Công ty không chờ đợi ưu đãi hay sự hỗ trợ của nhà nước.
Mà tự mày mò nghiên cứu chuyển đổi mô hình sản xuất.
Không ít lần thất bại, hết vốn và làm lại từ đầu.
Luôn chủ động trong kinh doanh.
Tuân thủ và chờ đợi theo quy định pháp luật.
Cũng là quan điểm của nhiều doanh nghiệp FDI hiện nay.
Chỉ có hai nguyên tắc.
Tuân thủ và chủ động.
Có nghĩa ở đây là tuân thủ tất cả những cái quy định của pháp luật Việt Nam.
Và thứ hai, chủ động.
Chủ động ở đây trong việc sắp xếp kế hoạch hoạt động kinh doanh của chúng tôi.
Trong quá trình mà chúng tôi thực hiện việc xin những cái giấy phép.
Và điều này nó cũng thể hiện được là.
Trong luật quy định của Việt Nam.
Tất cả mọi cái thủ tục hành chính đều có một cái thời hạn.
Và thời hạn này được quy định rất rõ.
Trong các văn bản pháp luật Việt Nam.
Thời gian làm thủ tục lâu.
Phải thay đổi kế hoạch kinh doanh.
Chấp nhận những rủi ro có thể để phù hợp với hệ thống pháp luật.
Với những nỗ lực từ thực tế môi trường kinh doanh.
Doanh nghiệp tư nhân đang vươn lên.
chiếm hơn 40% GDP.
Tạo việc làm cho 83,3% lao động.
Họ đóng góp thuế hơn 38.
Vượt xa khối kinh tế nhà nước.
Các chuyên gia đánh giá.
Mức độ đóng góp của khối doanh nghiệp này.
Vẫn còn thấp so với tiềm năng của họ.
Vậy nguyên nhân tại sao?
Họ vẫn chưa phát huy được nội lực đóng góp cho nền kinh tế. Chúng ta đang nói về một cái yêu cầu của một cái giai đoạn khởi nghiệp sáng tạo. Nhưng những quy định hiện hành về pháp luật thì dường như là.
bởi một nền tảng thể chế
Thống pháp luật và cơ quan chính quyền cho những mô hình kinh doanh mới, những mô hình quản lý mới của chính quyền, người dân và doanh nghiệp cần phải tiếp sức và thúc đẩy bởi một cái nền tảng thể chế thực sự là mở cửa, thúc đẩy, bảo vệ cái sự.
Tại diễn đàn kinh tế tư nhân diễn ra vào đầu tháng 5 vừa qua.
Người đứng đầu chính phủ thừa nhận.
Một số vướng mắc về thể chế.
Đang tạo ra rào cản cho các mô hình kinh doanh mới.
Thủ tướng cho biết.
Chính phủ sẵn sàng lắng nghe.
Tìm giải pháp tháo gỡ vướng mắc.
Tạo điều kiện cho khối doanh nghiệp này phát triển.
Chúng ta đều biết.
Thể chế pháp luật.
Môi trường kinh doanh Việt Nam.
Tuy có nhiều.
Cải tiến, tiến bộ.
Nhưng vẫn còn nhiều rào cản, vướng mắt.
Đôi khi thể chế chính sách.
Còn chưa theo kịp.
Chưa thực sự kiến tạo cho các mô hình.
Kinh doanh mới.
Kinh tế số, kinh tế chia sẻ.
Công nghiệp chế tạo, nông nghiệp hữu cơ.
Vân vân. Vậy đâu thực sự là điểm nghẽn?
Giải pháp đột phá.
Sắp tới là gì?
Nhà nước, doanh nghiệp cần làm gì?
Với lộ trình ra sao?
Cần những giải pháp đột phá nào?
Cơ chế hợp tác công tư thế nào?
Trong những ngành lĩnh vực.
Mà Việt Nam có nhiều tiềm năng.
Bàn về giải pháp tháo gỡ vướng mắc. Và pháp luật.
Mở đường cho kinh tế tư nhân.
Thủ tướng cho biết.
Một trong những giải pháp quan trọng là xem xét giảm chồng chéo.
Thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Cắt giảm chi phí kinh doanh.
Tạo môi trường đầu tư thông thoáng cho doanh nghiệp.
Đó là giảm chồng chéo.
Trong thanh tra, kiểm tra.
Tạo cái môi trường thông thoáng cho kinh tế tư nhân phát triển.
Tạo cơ hội.
Tiếp cận nguồn lực, công nghệ, thị trường.
Cắt giảm chi phí kinh doanh.
Hạ giá thành sản phẩm.
Doanh nghiệp tư nhân.
Các thành phần khác.
Làm ăn ra môi trường thông thoáng.
Minh bạch, thuận lợi.
Nhiều doanh nghiệp.
Và các chuyên gia kinh tế đánh giá cao.
Tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngay từ đầu nhiệm kỳ.
Người đứng đầu chính phủ đã tạo ra sự thay đổi lớn.
Về cải cách thủ tục hành chính.
Điều kiện kinh doanh.
Tại các bộ ngành hiện nay.
Những cái việc mà tra cứu.
Về thuế thu nhập cá nhân.
Hay là thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hoặc là thuế VAT thì cực kỳ đơn giản.
Và minh bạch.
Cách đây chỉ vài năm, tôi nghĩ là vài năm thôi.
Doanh nghiệp thì rất sợ cơ quan thuế.
Sợ cơ quan hải quan.
Nhưng bây giờ thì câu chuyện thì không còn nữa.
Và đối với cơ quan thuế và cơ quan hải quan.
Thì bây giờ luôn luôn họ coi.
Doanh nghiệp là cái đối tượng để phục vụ.
Và tôi nghĩ đấy là một cái sự đổi mới.
Mà cái sự đổi mới đấy phải bắt nguồn từ.
Từ lãnh đạo cao nhất là thủ tướng.
Thủ tướng đánh giá.
Kinh tế tư nhân có đóng góp quan trọng.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt trong giai đoạn hiện nay.
Nguồn lực của nhà nước còn hạn chế.
Mục tiêu đặt ra là đến năm 2025.
2020 cơ bản trở thành nước công nghiệp hiện đại.
Chỉ còn một năm rưỡi nữa là phải hoàn thành.
Nhưng những chỉ số kinh tế hiện nay.
So với yêu cầu đặt ra chưa đạt được.
Tốc độ để đạt được mục tiêu đặt ra.
Có độ trễ.
Vì vậy, trong bối cảnh hiện tại.
Việc huy động các nguồn lực xã hội.
Đặc biệt là khối kinh tế tư nhân.
Sẽ trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế.
Đến thời điểm hiện nay.
Thì chúng ta phải nói là nguồn lực.
Từ phía nhà nước.
Hay còn gọi là từ đầu tư công.
Từ ngân sách nhà nước.
Nó hạn hẹp và nó có giới hạn.
Nếu chúng ta đầu tư vượt quá khả năng.
Chịu đựng của nền kinh tế.
Chúng ta sẽ phát sinh ra lạm phát.
Sẽ phát sinh ra sự bất ổn.
Trong nền kinh tế vĩ mô.
Thì buộc chúng ta phải quay trở lại.
các nguồn lực xã hội
Huy động mọi nguồn lực.
Còn trong xã hội.
Để có thể cùng với nhà nước.
Để chúng ta phấn đấu.
Cả nước đạt được cái mục tiêu.
Mà nghị quyết đại hội Đảng.
Đã đề ra vào năm dự kiến đến 2030.
Thì như thế.
Chúng ta đặt cái bài phát biểu của Thủ tướng.
Trong cái bối cảnh như thế.
Thì chúng ta thấy.
Đây là một việc.
Chúng ta phải đặt vấn đề ra.
Và nó là một bước.
Chính phủ triển khai.
Vào trong cuộc sống.
Dưới sự chỉ đạo.
Của người đứng đầu chính phủ.
Môi trường kinh doanh.
Cải cách hành chính.
Từng bước được cải thiện.
Nhiều rào cản được tháo gỡ.
Hướng tới sự bình đẳng.
Cho các thành phần kinh tế.
Cùng tồn tại song hành.
Và hỗ trợ lẫn nhau.
Đây được coi là chìa khóa.
Để Việt Nam thúc đẩy tăng trưởng.
Gia tăng năng lực cạnh tranh.
Của nền kinh tế.
Những cái nào.
Tạo ra lợi nhuận.
Tỷ suất lợi nhuận trên vốn.
Thì chúng ta.
Phải nhường cái đấy.
Cho doanh nghiệp.
Để tạo ra sự hấp dẫn.
Cho các nhà đầu tư.
Của các thành phần kinh tế khác.
Những cái ngành.
Rủi ro lớn.
Thì nhà nước phải làm.
Để có tính chất.
Tạo điều kiện.
Cho các.
Thành phần kinh tế khác.
Có thể đầu tư vào.
Tại hội nghị.
Về tình hình triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 02.
Của Chính phủ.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
Và định hướng.
Đến năm 2021.
Các chuyên gia.
Đã công bố đánh giá.
Của Ngân hàng Thế giới.
Về kết quả cải cách.
Các chỉ số môi trường kinh doanh.
Theo báo cáo.
Dự kiến công bố vào tháng 10.
Có một số chỉ số đáng chú ý.
Được đánh giá.
Có nhiều tiến bộ như.
Khởi sự kinh doanh giảm.
Từ 8 bước thủ tục.
Và 17 ngày.
Xuống 5 bước.
Và 8 ngày.
Cấp phép xây dựng.
Từ 166 ngày.
Xuống còn 62 ngày.
Số lần nộp thuế.
Thu nhập doanh nghiệp.
Giảm từ 5 lần.
Xuống một lần.
Thời gian thực hiện nộp thuế.
Giá trị gia tăng.
Giảm từ 219 giờ.
Xuống còn 129 giờ.
Khẳng định của Ngân hàng Thế giới.
Cải cách thể chế.

Một thành công lớn nhất.
Của chính phủ Việt Nam.
Trong cái quá trình chuyển đổi.
Đổi mới nền kinh tế.
Trong 33 năm.
Chúng ta đã thấy rằng.
Các tổ chức quốc tế.
Các tài chính quốc tế.
Đã có những cái nhận định.
Tương đối khách quan.
Về cái thành công.
Trong quá trình đổi mới.
Nó phù hợp.
Với việc chuyển đổi mô hình.
Từ nền kinh tế kế hoạch hóa.
Tập trung sang nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bên cạnh những mặt tích cực đáng ghi nhận.
Các chuyên gia đã nghiêm túc xem xét.
Việc thực thi các mục tiêu.
Trong giai đoạn tới.
Mà nghị quyết số 02 của Chính phủ đặt ra.
Chưa được như kỳ vọng.
Nghị quyết số 02 đã nhấn mạnh.
trước tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Các bộ ngành phải rà soát.
Cắt giảm thực chất 50% mặt hàng kiểm tra chuyên ngành.
trong tháng năm hai nghìn mười chín
Các bộ báo cáo chính thức.
Cắt giảm 3.425.
Trên 6.191 điều kiện kinh doanh.
So với yêu cầu.

Tế.
Việc cắt giảm đó chưa thực sự chạm tới.
Và mang lại hiệu quả cho doanh nghiệp.
Đến thời điểm hiện tại.
Động thái của các bộ ngành vẫn ở mức ngập ngừng.
Ví dụ như là Bộ Công Thương.
Thì ngay từ đầu năm thì cũng đã có cái kế hoạch.
Là sẽ thành lập.
Một cái ban soạn thảo.
Để lại tiếp tục rà soát.
Về điều kiện kinh doanh.
Nhưng cho đến thời điểm hiện nay.
Thì nó vẫn đang chỉ dừng lại.
Ở cái kế hoạch.
Còn những cái bộ ngành khác.
Thì chúng tôi cũng chưa nhìn thấy.
Có những cái động thái chuyển biến nào?
So với kết quả của năm 2000.
Và nó thiếu cái sức ép.
Thì cũng đồng nghĩa với việc là.
Các cái tốc độ thực hiện.
Các cái tiến độ thực hiện.
Cái sự quan tâm nó cũng giảm bớt đi.
Bởi vì có.
Lợi ích nhóm ở trong đấy.
Thì vấn đề ở đây chúng ta nói là.
Thế thì một bộ to.
Chính phủ và nhà nước này to.
Để nó dẫn đến những cái tình trạng là.
Môi trường kinh doanh của chúng ta bị giảm sút.
Và phát sinh ra những cái việc.
Mà Thủ tướng Chính phủ.
Phải trực tiếp xử lý.
Để duy trì đà tăng trưởng kinh tế.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Việt Nam nên tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Để cải thiện môi trường kinh doanh.
Vì đó là nhân tố khuyến khích đầu tư tư nhân.
Cũng như tăng cường hội nhập quốc tế.
họp báo chính phủ thường kỳ vào tháng năm năm hai nghìn mười chín
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Mai Tiến Dũng cũng cho biết.
Trong 6 động lực thúc đẩy phát triển kinh tế 2020.
Quan trọng nhất.
Là tiếp tục cải thiện mạnh mẽ.
Thực chất môi trường đầu tư kinh doanh.
Nhất là một số vướng mắc về thủ tục hành chính.
Đang làm ảnh hưởng đến sự phát triển.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành.
Tiếp tục quyết liệt cắt giảm các thủ tục không cần thiết.
Công khai rõ ràng trên website của đơn vị mình.
Để người dân và doanh nghiệp biết.
Doanh nghiệp có thể giám sát lại.
Cái việc thực thi công vụ của các nhân viên công quyền.
Tôi thấy điều rất hay.
Và hiện nay một số tỉnh người ta đang làm rất tốt.
Và tôi nghĩ là cái mô hình này.
Nên áp dụng cho toàn Việt Nam.
Theo tôi là nó phải từ ý thức.
Từ hai phía.
Ý thức của một người.
Một người dân, của một công dân.
Hoặc là của một doanh nghiệp.
Là phải có chịu trách nhiệm cho việc đánh giá của mình.
Và thứ hai là.
Những cái nhân viên công quyền đấy.
Cũng phải thay đổi ý thức phục vụ.
Chúng ta đang đi đúng hướng.
Tức là chúng ta sẽ công khai minh bạch.
Quá trình hình thành.
Các văn bản pháp quy.
Và trong đó thì.
Chúng ta phải tập làm quen.
Với cái phản biện xã hội.
Nếu chính sách đấy.
Người dân được hưởng lợi.
Các cơ quan nhà nước gặp khó khăn.
Trong việc quản lý.
Chúng ta vẫn phải làm.
Chúng ta phải làm.
Dành khó khăn về mình.
Nhường thuận lợi cho người dân.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Thì mới là chính phủ của dân, do dân và vì dân.
Xây dựng một trật tự hành chính chắc chắn.
Tạo nền tảng cho kinh tế tư nhân.
Cùng với đó là sự điều tiết của nhà nước.
Thu hút mọi nguồn lực xã hội vào thực tế kinh doanh.
Có như vậy.
Con đường cho kinh tế tư nhân phát triển.
Sẽ không chật đường ray.
Và như Thủ tướng đã kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp tư nhân.
Yêu nước, tìm kiếm lợi nhuận chân chính.
Góp phần làm cho dân giàu, nước mạnh.
Vì tương lai đất nước và tinh thần dân tộc.
Mục tiêu đặt ra đến năm hai nghìn.
Phải có 1 triệu doanh nghiệp tư nhân hoạt động.
Nhưng hiện tại mới đạt được 715 doanh nghiệp.
Đây là một thách thức.
Thủ tướng đã nói từ khóa cho khu vực này.
Đó là tạo sự bình đẳng trong phát triển.
Được bảo vệ, khích lệ.
Và được trao cơ hội cho kinh tế tư nhân.
Và để làm được điều này.
Thì đòi hỏi các bộ ngành phải tuân thủ chỉ đạo.
Của người đứng đầu chính phủ.
Nỗ lực phá vỡ rào cản.
Mở đường cho doanh nghiệp tư nhân phát triển.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Cải cách hành chính tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.